Khái niệm này trong nhiều năm nay luôn là đề tài nóng bỏng, gây nhiều tranh cãi trong xã hội.
Có khá nhiều quan điểm khác nhau. Phải chăng chúng ta đang rất cần một khái niệm chuẩn về kỹ năng sống?
Để có được cách giáo dục tốt nhất, những ứng dụng thiết thực nhất cho trẻ em.
Các giáo trình kỹ năng sống được xuất bản theo quan niệm của mỗi tác giả.
Và ngay cả trong môi trường giáo dục, các trung tâm, cách hiểu về khái niệm kỹ năng sống cũng khác nhau.
Từ cách hiểu khác nhau, việc đào tạo kỹ năng sống nhiều khi bị hiểu sai.
Trước hết, chúng ta hãy cùng lắng nghe quan điểm của những bậc phụ huynh hay chính những trẻ em về khái niệm kỹ năng sống.
Những cái cách các con ứng xử hàng ngày, trong giao tiếp hàng ngày với gia đình, với.
Bạn bè, lớp học, cộng đồng.
Nếu mà nghĩ một cách đơn giản ấy, thì đào tạo kỹ năng sống chính là rèn luyện và dạy dỗ cho bé những kỹ năng.
Để bé có thể sống và hòa nhập được với môi trường xung quanh.
Kỹ năng sống giúp bản thân mình trở nên tốt hơn.
Kỹ năng sống là một thứ mà để giúp ích cho cuộc sống và để làm cho cuộc sống mình tốt hơn ạ.
Sống nó là tập hợp tất cả những cái kỹ năng cần thiết.
Mà nó cần thiết cho cái sự tồn tại và phát triển của con người.
Theo tổ chức WHO, kỹ năng sống là những khả năng thích nghi và ứng phó một cách hiệu quả của con người.
Trước những thách thức, yêu cầu của cuộc sống.
Như vậy, kỹ năng sống gồm hàng loạt các kỹ năng giúp trẻ nhỏ và các em thanh thiếu niên.
Có một cuộc sống khỏe mạnh và tốt đẹp.
Theo quan điểm của UNESCO, kỹ năng sống là năng lực cá nhân.
Để thực hiện đầy đủ các chức năng và tham gia vào cuộc sống thường ngày.
Còn theo UNICEF, đó là tập hợp rất nhiều kỹ năng tâm lý xã hội và giao tiếp cá nhân.
Giúp cho con người đưa ra những quyết định có cơ sở.
Giao tiếp một cách có hiệu quả, phát triển các kỹ năng tự xử lý và quản lý bản thân.
nhằm giúp họ có một cuộc sống lành mạnh và hạnh phúc.
Chúng ta cùng lắng nghe ý kiến của các chuyên gia về vấn đề này.
Và như chúng ta đã thấy, ngay trong khái niệm kỹ năng sống rất nhiều cách định nghĩa.
Vì vậy, dẫn đến hệ lụy, đó là sự chưa rõ ràng của cách thức đào tạo về kỹ năng sống cho trẻ em.
Gây nên sự hoang mang của những bậc phụ huynh.
Khi muốn cho con của mình.

Một danh sách cụ thể, nhưng ngay cả chính UNICEF cũng thừa nhận.
Không có một danh sách rõ ràng các kỹ năng sống.
Danh sách lựa chọn các kỹ năng này phụ thuộc vào tình hình cụ thể.
Các giáo trình kỹ năng sống được xuất bản theo quan niệm của mỗi tác giả.
Nhưng khi đọc thì có không ít cuốn.
Nội dung và hình thức trình bày bên trong không ăn nhập với nhau.
Điều này dẫn đến sự hoang mang của chính những bậc phụ huynh.
Trong việc tự tìm sách để giáo dục kỹ năng sống cho con trẻ.
Thưa quý vị, hiện tại chúng tôi đang có mặt ở hiệu sách.
Và trên tay tôi là hàng chục đầu sách về đào tạo kỹ năng sống cho trẻ em.
Đây thực sự là một điều khó khăn đối với các bậc phụ huynh.
Trong việc lựa chọn đầu sách về đào tạo kỹ năng sống cho con em của mình.
Hiện có không ít tác giả hiểu trẻ em là người lớn thu nhỏ.
Nên đã đem khái niệm của người lớn về, đánh giá và áp dụng dạy dỗ trẻ nhỏ.
Việc này dẫn đến tình trạng sách kỹ năng sống được xuất bản cho trẻ.
Nhưng nội dung không phù hợp.
Thật ra là rất rối.
Tại vì là thứ nhất là nhiều nhà xuất bản, nhiều tác giả.
Tôi cũng không biết là phải theo cái cuốn nào.
Cuốn sách hướng dẫn nhiều ý kiến, nhiều tác giả.
Theo phương pháp Tây có, phương pháp Nhật có, Việt Nam có rất là nhiều.
Cảm giác rất là hoa mắt.
Cái tiêu chuẩn để mà đánh giá mình cũng không biết là nó ở đâu.
Mình phải tất nhiên và có một cái tiêu chuẩn, đúng không?
Những cái bậc thang đánh giá và phải có những chuyên gia đánh giá cái này.
Thật là đúng thì mình mới có thể có cái độ tin cậy nó lớn.
Ngoài ra, do việc kiểm duyệt sách có phần chưa chặt chẽ.
Không ít ấn phẩm gây xôn xao dư luận khi không phù hợp với tâm sinh lý của đối tượng.
Hoặc có bài tập yêu cầu.
Chưa thực sự hợp lý và khả thi.
Cái cách để mà các bậc phụ huynh lựa chọn sách cho con là các bậc phụ huynh hãy đọc.
Nếu như đấy là những quyển sách mà các bậc phụ huynh cảm thấy là chính bản thân mình cũng không biết.
Những kỹ năng đó thì chúng ta có thể đọc và chúng ta có thể trang bị cho con.
Bởi vì là kỹ năng thì chúng ta không nhất thiết phải là thầy cô dạy mà bố mẹ dạy là chính.
Chúng ta có thể thấy rằng sách dạy kỹ năng sống.
Phải giúp cho trẻ có những kỹ năng để giải quyết các vấn đề có thật trong cuộc sống.
Những mẩu chuyện minh họa, định hướng cho trẻ cũng cần phải gần gũi và dễ xảy ra trong đời thực.
Vấn đề dạy kỹ năng sống cho trẻ ở Việt Nam mới chỉ được quan tâm trong những năm gần đây.
Nhiều phụ huynh đã từng phản ứng trước nội dung dạy trẻ về lòng dũng cảm bằng cách đi trên mảnh thủy tinh.
Từng có trong cuốn sách Thực hành kỹ năng sống cho học sinh lớp 1 của tiến sĩ Phan Quốc Việt.
Đã có một số chuyên gia đưa ra những phân tích rất kỹ về bài thực hành này.
Chứng minh được tính an toàn gần như tuyệt đối của nó.
Có nhiều ý kiến trái chiều xung quanh sự việc này.
Tôi là nhà vật lý tôi biết thì cái mảnh nhọn nó sẽ bị đè xuống, mảnh to nằm trên, không phải gì.
Và có một chút là tiến sĩ hơi hiểu nhầm về kỹ năng sống cho trẻ em và kỹ năng sống cho người lớn.
Tâm lý của trẻ em và người lớn.
Là hoàn toàn khác nhau.
Người lớn thì chúng ta đã có kinh nghiệm, chúng ta đã từng trải qua một số những cái tai nạn.
Hoặc là chúng ta đã chứng kiến một số những cái tai nạn.
Do vậy chính bản thân chúng ta là có cái khả năng đề phòng rất là tốt.
Tuy nhiên trẻ em thì nó không có cái điều đó.
Thì khi gặp tai nạn giữa đường trường là cuống, cứ chờ nó chết.
Không cần đến tai nạn mà thấy tai nạn đã hoảng rồi.
Thấy dòng nước nó hoảng rồi, thấy bạn chảy máu nó hoảng rồi.
Phải rất bình tĩnh, tĩnh tâm.
Làm việc với thủy tinh là có thể tiến hành được.
Khi mà chúng ta đã có một cái kinh nghiệm và có một cái hiểu biết đầy đủ.
Còn nếu mà chúng ta làm việc với bất kể vật dụng nào đó.
Và chúng ta không có những cái kiến thức như thế.
Chúng ta cũng không có cảnh báo nguy hiểm.
Chúng ta cũng không có những cái quy tắc cư xử làm sao để cho nó an toàn.
Thì đấy thực sự là một điều không ổn.
Chứ không thể bảo đừng có bơi.
Nói như thế thì đừng học bơi, vì bơi rất dễ xảy chết đuối.
Đấy, nhiều nơi học bơi chết đuối rồi đấy.
Thế thì cấm học bơi à?
Không, vẫn phải học bơi nhưng biết cách.
Thì đối diện với nỗi đau, đối diện với khủng hoảng.
Đối diện với thì vẫn phải học.
Nhưng chỉ để một câu là cái này chỉ làm khi có giáo viên hướng dẫn.
Vượt qua nỗi sợ hãi thì chúng ta có rất là nhiều cái cách để làm.
Ví dụ thầy có thể làm cái đường hầm rất là tối.
Bằng bìa cắt tông và cho các con bò qua đó.
Với trẻ nhỏ, vượt qua bóng tối còn đáng sợ hơn là đi trên thủy tinh.
Từ câu chuyện này, chúng ta đặt ra câu hỏi.
Vậy đào tạo kỹ năng sống cho trẻ em.
Thực chất là đào tạo điều gì?
Kỹ năng sinh tồn như bơi, thoát hiểm, tồn tại giữa thiên nhiên.
Hay là kỹ năng giao tiếp, ứng xử trong cuộc sống.
Chúng ta cùng lắng nghe ý kiến của chuyên gia.
Ban đầu sẽ là những cái kỹ năng mà thoát hiểm.
Để thoát khỏi những cái hiểm nguy có thể xảy đến với mình.
Sau đó là đến những cái kỹ năng mà có thể sử dụng các vật dụng.
Một cách an toàn và hiệu quả.
Rồi là chúng ta cũng quan tâm đến một cái kỹ năng nữa.
Đó chính là những cái kỹ năng về giới.
Tính đến cái bậc cao hơn nữa là các cháu phải được hướng nghiệp.
Các cháu phải được biết tất cả các nghề nghiệp trong cuộc đời.
Và tự mình lựa chọn cái nghề cho mình.
Khi mà chúng ta đã có một cái nền tảng.
Thế lúc đấy chúng ta mới thể hiện ra ngoài như thế nào.
Để lấy được cái sự kính trọng của mọi người.
Thế thì cái đấy là một hệ thống kỹ năng.
Và các cháu sẽ phải học rất là tuần tự.
Tìm kiếm các lớp học kỹ năng cho con.
Dường như đã trở thành nhu cầu thiết yếu.
Đặc biệt trong kỳ nghỉ mùa hè.
Tham gia một lớp học đào tạo kỹ năng sống cho trẻ em bậc tiểu học.
Về kỹ năng thoát hiểm khi có hỏa hoạn.
Để lắng nghe những ý kiến của con trẻ.
Về sự cần thiết khi được thầy cô giảng dạy.
Về các bài học kỹ năng sống.
Dường như thực hành chính là phần mà các em hứng thú nhất.
Thích nhất là phần xử lý tình huống ạ. Nếu mà hỏa hoạn xảy ra thật thì con sẽ.

Học phòng tránh hỏa hoạn này giúp con có thể nhớ được các kỹ năng để sau này.
Còn nếu mà có xảy ra hỏa hoạn thật thì con còn biết cách.
Để có thể phòng tránh cháy và không gây thương tích được.
Con chỉ có suy nghĩ là nếu mà mình.
Học lớp kỹ năng sống thì mình sẽ có thêm nhiều kiến thức.
Và nhiều điều có ích.
Cho cuộc sống của mình ạ. Con không còn sợ nữa và con đã biết là mình phải làm thế nào để cách để phòng cháy rồi ạ.
Sự thiết thực và ứng dụng vào cuộc sống là điều vô cùng quan trọng.
Không chỉ có kỹ năng thoát hiểm mà trẻ còn phải được trang bị hàng loạt những kỹ năng.
Để đương đầu với những thiên tai, tai nạn, khó khăn trong cuộc sống.
Cháy nổ, đuối nước, tai nạn, động đất.
Đây thực sự là thách thức lớn, không chỉ đối với gia đình, nhà trường.

Muốn bao bọc con. Đa phần phụ huynh Việt Nam mình ấy thì nghe đến cái từ kỹ năng sống thì có vẻ hấp dẫn lắm, thích lắm. Nó như một cái mốt thời thượng ấy.
Đấy, con tôi có kỹ năng sống, tôi vừa cho con học tham gia một khóa kỹ năng sống.
Thế nhưng mà thực tế ra thì họ cũng không, họ không hiểu được là kỹ năng sống nó phải bắt nguồn như thế nào.
Nó từ đâu? Phải từ bố mẹ, bố mẹ phải có tư tưởng đấy.
Thì con nó mới được trang bị thực sự.
Phụ huynh có một cái suy nghĩ nó không được ổn lắm là thường phó mặc cho các thầy cô giáo.
Và nghĩ rằng các con đi học thế là đủ.
Sự thật thì không phải như thế.
Kỹ năng sống là phải được đào tạo liên tục và được rèn luyện hàng ngày.
Để nó có thể trở thành những cái phản xạ có điều kiện.
Tại Việt Nam, kỹ năng sống đang được quan tâm.
Tuy nhiên trong nhà trường, chủ yếu học sinh chỉ được dạy kỹ năng học tập và chính trị.
Còn việc giáo dục kỹ năng sống chưa được quan tâm một cách thỏa đáng.
Sở dĩ đây là vấn đề nan giải vì gặp phải một số những khó khăn không thể giải quyết được một sớm một chiều.
Bộ Giáo dục và Đào tạo rất quan tâm đến vấn đề kỹ năng sống.
Và hiện giờ thì Bộ cũng đã có rất là nhiều những cái hoạt động đẩy mạnh về kỹ năng sống.
Tuy nhiên, để đưa ra được một bộ sách chính thống về kỹ năng sống không phải là đơn giản.
Thế hiện nay thì cái môn chính của chúng ta, giáo dục chúng ta có một môn giống nhau là môn thuộc lòng.
Toán cũng là thuộc lòng, văn cũng là thuộc lòng, sử cũng là thuộc lòng, địa cũng thuộc lòng.
Bạn học địa nhưng bạn chả hiểu về địa cả, nhưng bạn trả được 10 điểm thì sao bạn thuộc lòng.
Và trong điều kiện này thì tôi nghĩ rằng rất cần thiết là đưa kỹ năng sống vào nhà trường.
cái là nhà trường
Nhà trường, gia đình và xã hội, nhưng chính là thể chế và chính bản thân học sinh.
Chủ thể nó phải thay đổi, phải giáo dục con là phải chủ thể phải thay đổi.
Chứ không phải mình nhồi từ bên ngoài vào. Inside out, nó từ trong ra.
Mới gần đây, dư luận và những bậc phụ huynh quan tâm đến cuốn sách mang tên Quà cho con của tác giả Nguyễn Huy Hoàng.
Cuốn sách dạy những kỹ năng sống hàng ngày cho trẻ, từ chào hỏi, đi đứng.
nói năng lễ phép, đến việc phải biết trân quý bản thân, biết cảnh giác trước những kẻ xấu, những lọc lừa.
Nhưng không phải bằng những bài học giáo huấn khô cằn mà bằng thơ.
Đa số các bài thơ đều ngắn, được làm theo thể lục bát với ngôn từ dung dị nên dễ hiểu, dễ nhớ và dễ thuộc.
Chúng tôi tìm tác giả của cuốn sách và bắt gặp một không gian êm ấm thanh bình của gia đình ông.
Khi hỏi về tập thơ, tác giả Huy Hoàng chia sẻ về tâm huyết của mình.
Huấn luyện kỹ năng sống cho trẻ thì có rất rất nhiều những yếu tố.
Đầu tiên phải là gương mẫu của bố mẹ. Đấy, trẻ con nó sẽ bắt chước theo.
Cái thứ hai nữa là mình phải được uốn nắn giáo dục ngay từ những cái hành vi.
Đấy, cái là khi mà con làm sai mình phải nói ngay.
Để mà hướng con duy trì những cái tập luyện đấy hàng ngày thì bố mẹ phải trở thành như một chuyên gia.
Tất cả các phụ huynh, nếu như những ai có điều kiện.
Có thể thay đổi kịp nhận thức.
Thì chúng ta nên trang bị sớm cho con.
Đừng chờ đợi một cái thông tư của nhà nước.
Bởi vì bao giờ những thông tư đấy cũng đến khá là chậm so với nhu cầu.
Và cũng chính vì sự trăn trở đó.
Những nỗi niềm về kỹ năng sống cho trẻ con đã được đúc kết thành những vần thơ dễ thuộc.
Tác động không nhỏ đến tâm hồn của ngay chính đứa con gái nhỏ của tác giả.
Hầu hết các bài đều có ý nghĩa.
Nó giúp con ngoan hơn, nghe lời bố mẹ hơn.
Chăm chỉ việc nhà, đi tìm hạnh phúc ấm no.
Đầu tiên là phải chăm lo việc nhà.
Nấu ăn, bày cỗ, trồng hoa.
Dọn dẹp nhà cửa giặt là tinh tươm.
100 bài thơ là 100 sắc thái.
Dạy trẻ những bài học nhỏ như cách ngồi, cách ăn uống, cách bắt tay, cách nói lời cảm ơn, xin chào. Dạy kỹ năng sống cho trẻ không.
Việc hình thành kỹ năng sống cho trẻ em. Dạ vâng, thưa giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Thuyết, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội. Theo ông thì xã hội ngày nay, tại sao cái việc đào tạo kỹ năng sống cho trẻ em lại quan trọng đến như vậy? Và theo ông thì kỹ năng sống và kỹ năng sinh tồn liệu có phải

và cha mẹ chính là những người thầy đầu tiên và quan trọng nhất để dạy trẻ những kỹ năng ấy

các bậc phụ huynh phó mặc tất cả cho nhà trường mà quên mất rằng

Gia đình và với xã hội. Cho nên là vai trò.
Của gia đình hết sức là quan trọng.
Người bố người mẹ phải giáo dục trẻ con.
Từ nhỏ và theo một cái lý thuyết.
Tâm lý thì người ta nói là.
Con người mình á là từ 6 tuổi.
Là đã bắt đầu hình thành.
Cơ bản đến năm sáu.
Tất cả những kiến thức và kỹ năng cần.
Cho cuộc sống sau này rồi.
Thế thì phải nói là cái vai trò của nhà.
Gia đình là hết sức là quan trọng.
Và chúng ta cũng phải thấy.
Như thế này, đối với mỗi gia đình.
Con em mình là cái vốn quý nhất.
Mỗi một gia đình, với mỗi một ông bố bà mẹ.
Thì đứa trẻ.
Là cái tài sản lớn nhất, lớn hơn tất cả.
Cho nên là đây là tài sản.
Của mình thì mình phải lo mà giữ.
Đây là tài sản của mình, mình lo phát triển.
Tôi cho rằng là gia đình.
Phải đóng một vai trò hết sức là quan trọng.
Và nếu cần thiết thì gia đình phải xin ý kiến tư vấn.
Của nhà trường để có thể làm.
Tốt hơn. Bên cạnh đó.
Thì cái môi trường xã hội.
Và bao gồm.
Những người lớn xung quanh các em ấy.
Cũng là những cái người mà rèn luyện.
Kỹ năng sống cho các em.
Người lớn cũng phải chỉ dẫn cho các cháu.
Nếu các cháu cần đến, và người lớn cũng phải.
Uốn nắn cho các cháu khi mà các cháu.
Có những việc mà đi chệch ra.
Cái lối sống thông thường.
Thì tôi nghĩ rằng là ba cái nhân tố này.
Đều hết sức là quan trọng. Dạ vâng.
Qua cuộc nói chuyện vừa rồi thì có thể.
Nhận thấy rằng là chúng ta sẽ không thể.
Nào tách biệt ra được những nhân tố như là.
Gia đình, nhà trường hay xã hội.
Bởi vì cả ba nhân tố này.
Nó tạo nó có mối.
Quan hệ mật thiết để có thể tạo ra một nhân tố.
Có đầy đủ.
Những kỹ năng sống để mà có thể.
Đối mặt với rất nhiều những thử thách của xã hội.
Của chúng ta hiện nay, đúng không ạ? Vâng.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Thuyết.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Thanh thiếu niên và Nhi đồng Quốc hội.
Xin cảm ơn anh Công Nghiêm. Dạ.
Kỹ năng sống không phải là một phạm trù kỹ năng đơn lẻ.
Mà nó là tập hợp gồm.
Rất nhiều kỹ năng mà con người có được.
Qua giáo dục trải nghiệm để xử lý.
Có hiệu quả những vấn đề nảy sinh trong cuộc sống.
Vấn đề đặt ra với các bậc phụ huynh.
Đó là kỹ năng nào là kỹ năng trung tâm?
Và quan trọng nhất, phù hợp với con em mình.
Bất kỳ ai cũng muốn dạy con.
Về kỹ năng sống trong cuộc sống.
Để trẻ có thể phát triển tốt hơn.
Nhưng để có một phương pháp dạy con đúng đắn.
Thì không phải ai cũng biết.
Ngoài những kiến thức chuyên môn, kỹ năng sống.
Được rèn luyện ngay từ còn nhỏ là điều không thể thiếu.
Tạo nền tảng cơ bản để trẻ em.
Phát triển thành người công dân có ích.
Cho xã hội sau này.
Nắm được vấn đề mấu chốt này, chúng ta sẽ tìm được.
Chiếc chìa khóa giúp thế hệ trẻ trở thành công dân.
Có kỹ năng sống tốt trong tương lai.
Ở Nhật, không có sách giáo khoa dạy riêng về kỹ năng sống.
Nhưng học sinh Nhật có một môn đạo đức.
Ở trường cũng dạy những nội dung.
Gần như bao hàm trong đó.
Điều quan trọng hơn cả, người Nhật quan niệm.
Dạy kỹ năng sống cho trẻ.
Không phải bắt đầu từ khi trẻ đi học.
Mà nó cần được dạy ngay từ khi trẻ mới sinh ra.
Và cha mẹ chính là những người thầy đầu tiên.
và quan trọng nhất để dạy trẻ những kỹ năng ấy.
Thưa quý vị, sau khi theo dõi phóng sự.
Thì hy vọng rằng quý vị đã có được góc nhìn.
Của riêng mình về vấn đề kỹ năng sống cho trẻ.
Và lựa chọn được phương thức tối ưu nhất.
Để đào tạo kỹ năng sống cho con em của mình.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị.
Cùng thư giãn với tiểu mục Góc Cuộc Sống.
Hôm nay con bị không điểm mẹ ạ.
Mẹ làm lụng vất vả nuôi con.
Thế mà con lại không điểm là sao?
Tại bài văn Bảo Quang Tả, người cha đang đọc báo.
Con có thể tả bác Cường hàng xóm nhà mình cũng được mà.
Chứ tại sao con lại để bài trắng như thế?
Nhưng bác còn không phải.
Cha con không thể tả được.
Mẹ đã bảo con không có cha.
Con phải chấp nhận còn gì.
con đừng đáng bận nhớ
con giống xấu sour
đã chạy bụi nhỏ
càng phục vụ con
biến b infinitron
khó bắt con